Theo thông tin từ hệ thống giám sát dịch bệnh của Việt Nam, tình hình bệnh viêm đường hô hấp cấp do COVID-19 tính đến 17 giờ ngày 18 tháng 2 năm 2021.
Thế giới đã ghi nhận 73.336 trường hợp mắc tại 29 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tổng số trường hợp tử vong là 1.874, trong đó Trung Quốc đại lục là 1.869, Philippines 1 người, Hồng Kông Trung Quốc 1 người, Nhật Bản 1 người, Pháp 1 người, Đài Loan Trung Quốc 1 người.
Số trường hợp mắc ghi nhận tại Trung Quốc là 72.438, tại 31 trên 31 tỉnh, thành phố, chiếm 98,8% tổng số trường hợp mắc trên toàn thế giới.
Các quốc gia khác ghi nhận 898 trường hợp.
Tại Việt Nam ghi nhận tổng số trường hợp bệnh là 16 người, trong đó số điều trị khỏi là 11 trường hợp.
Tổng số trường hợp nghi ngờ đang theo dõi cách ly là 34, tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 1.538 người.
Tổng số mẫu đã xét nghiệm.
Cộng dồn là 1.153, trong đó số mẫu dương tính là 16, số mẫu âm tính là 1.